Cũng trong ngày hôm qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế.
Thuộc Sở Y tế Bắc Ninh, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế gọi tắt là công ty AIC và các đơn vị liên quan.
Cơ quan điều tra ra quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Hồng Sơn.
Phó Tổng Giám đốc công ty AIC. Hai nguyên nhân viên của AIC cũng bị khởi tố gồm Nguyễn Viết Toản và Nguyễn Đăng Linh.
Ba nguyên cán bộ của Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế thuộc Sở Y tế Bắc Ninh bị khởi tố bắt tạm giam.
Gồm Trần Văn Tuynh, nguyên giám đốc Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế, Nguyễn Đằng An.
Nguyên trưởng phòng kế hoạch tổng hợp và Nguyễn Kim Huân, nguyên phó trưởng phòng kế hoạch tổng hợp.
Trong cùng vụ án, cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam ông Đặng Xuân Minh.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thẩm định giá BTC Value.
Cả 7 bị can nêu trên cùng bị điều tra về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.